Khán giả Chu Ngọc Hà xin được hỏi bác sĩ.
Tôi nghe nói hạt ý dĩ có công dụng hỗ trợ tiêu viêm.
Dùng được trong trường hợp chân gối sưng đau.
Xin hỏi bác sĩ là có thể chế biến ý dĩ thành thức ăn hàng ngày để ăn không?
Và cần chế biến thế nào để đạt hiệu quả tốt nhất ạ?
Nay là chúng ta đang hỏi một câu hỏi nói đến Đông y gọi là phần thực dưỡng.
Là cũng rất là thú vị.
Thực ra thì ý dĩ là một vị thuốc y học cổ truyền.
Thì sử dụng điều trị trong các cái bệnh lý cơ xương khớp.
Người ta cũng hay sử dụng.
Đấy, bởi vì nó có cái tác dụng là nó lợi thấp.
Nó làm mình nôm na nó là nó làm trừ thấp.
Và nó làm tiêu đi các cái hoạt động mà liên quan như.
Y học hiện đại chúng ta nói là các yếu tố mà.
Y học cổ truyền thì nói là về yếu tố thấp.
Y học hiện đại nói về yếu tố các cái ẩm của thời tiết.
Và các vấn đề khác.
Thì nó dẫn đến là người ta sử dụng ý dĩ.
Để người ta là vị.
Thuốc trong bài thuốc.
Thế còn để ăn có thể dùng được không?
Cũng chúng ta ăn được, đúng không?
Ý dĩ thì thường người ta cũng hay.
Người ta sử dụng ý dĩ.
Người ta hay sử dụng, người ta nấu.
Với cả nước.
Thì người ta có thể là uống.
Thế thì thường thì chế biến để ngon.
Thì chúng ta sử dụng là 50 g ý dị.
Nhưng mà chúng ta sử dụng phối hợp với các cái.
Cái vị khác của Đông y.
Ví dụ như hồng táo chẳng hạn.
Chúng ta cho 10 quả hoặc 20 quả vào.
Chúng ta cho vào rồi chúng ta đun lên. Đấy.
Thế thì sẽ uống rất là tốt.
Còn ngoài ra một số cái trường hợp khác.
Người ta có thể dùng phối hợp.
Ví dụ như người ta dùng hoa bách hợp nữa.
Cũng rất là tốt.
Hoa bách hợp người ta có thể lấy thêm.
Ví dụ như là 10 bông.
Bông hoa bách hợp chẳng hạn.
Người ta phối hợp và người ta để đun nước.
Ta hãm uống rất là tốt.
Sắc lên gọi là đun.
Không phải sắc kỹ như là thang thuốc đâu.
Mà người ta chỉ cho vào nước.
Đun sôi lên một lúc.
Người ta uống.
Thế thì với người ta có thể dùng ý dĩ này.
Có thể dùng hoa bách hợp kết hợp này.
Ta có thể dùng một ít gừng.
Người ta có thể dùng gì?
Đấy. Chúng ta có thể cho một vài củ sả vào.
Chế thành cái nước uống.
Một cái dạng nước thảo dược mà chúng ta uống đấy.
Thì cũng khá là tốt.
Đấy, thì quý vị có thể thử xem.
Thế còn như chúng tôi nói rồi.
Cái vị nó cũng rất hay.
Chúng ta sẽ sử dụng hồng táo vào.
Chúng ta sử dụng một chút gừng.
Một chút sả và.
Và chúng ta có thể gia giảm theo khẩu vị.
Tạo thành một cái nước uống.
Kết hợp cũng khá là tốt.